Sau gần 2 tháng xe buýt du lịch Hà Nội City Tour đi vào hoạt động, qua khảo sát, Tổng Công ty Vận tải Hà Nội quyết định bổ sung thêm loại vé mới giá 196.000 đồng một người cho khách có nhu cầu đi suốt, không lên xuống các điểm dọc tuyến trong vòng 2 giờ.
Tuyến xe buýt mui trần 2 tầng tại Hà Nội được chính thức đưa vào khai thác sử dụng từ ngày 30 tháng 5. Đây là tuyến xe buýt đầu tiên phục vụ phát triển du lịch thủ đô do Transerco triển khai thực hiện với sự hợp tác của công ty ảnh Việt Hop On Hop Off Việt Nam.
Tuyến có lộ trình đi qua 25 tuyến phố với 13 điểm dừng, tạo điều kiện thuận lợi để hành khách tiếp cận dễ dàng 30 điểm tham quan đặc sắc của Hà Nội, cho phép khách du lịch tự khám phá, trải nghiệm theo cách của mình.
Trước đó, tuyến buýt có 3 mức giá vé: vé 300.000 đồng một người có thể sử dụng trong vòng 4 tiếng, vé 450.000 đồng một người trong 24 tiếng và vé 650.000 đồng một người trong 48 tiếng.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Vận tải Hà Nội cũng đề xuất Sở Giao thông Vận tải Hà Nội điều chỉnh thời gian hoạt động kéo dài của tuyến xe buýt này đến 18 giờ.
Từ ngày 1 tháng 8, tổ chức tour vào buổi tối, dự kiến xuất bến vào 19 h 30.
tổ chức tour vào buổi tối dự kiến xuất bến vào mười chín h ba mươi hàng ngày